Trước đó trong tháng 10 đã liên tiếp xảy ra 3 trường hợp khác xuất hiện đường lưỡi bò.
Và qua đây có thể thấy vẫn còn nhiều bất cập trong khâu kiểm duyệt các ấn phẩm tài liệu trước khi lưu hành.
Cũng như là sự thiếu thận trọng của một số đơn vị ban ngành.
Bản đồ hình đường lưỡi bò xuất hiện trong cuốn giáo trình đọc sơ cấp 1.
Tài liệu học tập và giảng dạy của khoa tiếng Trung và tiếng Nhật, Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ đang tiếp tục tiến hành thu hồi cuốn giáo trình này.
Cho đến nay, số lượng sách thu hồi lên đến gần 1.000 cuốn.
Được biết, bài 7 của cuốn giáo trình này xuất hiện đường lưỡi bò.
Trong khi hiện tại, một số lớp đã học hết bài 6.
Và cuốn giáo trình này đã được đưa vào giảng dạy gần một năm nay.
Một vài anh giáo viên đi công tác bên đấy và người ta tặng mang về.
Thế thì có một cái điều là khiếm khuyết là khi mà làm cái việc này.
Đáng lẽ ra nó phải đúng quy trình của nhà trường.
Là phải đưa cho hội đồng thẩm định.
Người ta quyết định làm.
Thế nhưng mà lại chưa đưa.
Theo Điều 13, Thông tư ban hành về việc biên soạn.
Lựa chọn, thẩm định duyệt và sử dụng giáo trình đại học.
Thì Hội đồng Khoa học Giáo dục khoa đề xuất danh mục.
Hiệu trưởng thành lập hội đồng lựa chọn giáo trình đưa vào sử dụng trong nhà trường.
Sau đó xin phép để được sử dụng giáo trình theo quy định.
Tuy nhiên, sau vụ việc này đặt ra lỗ hổng trong việc xem xét kiểm duyệt giáo trình.
Cái sách giáo trình về đó thì đã có thể nói là.
Xem nhẹ hoặc có nói thật sự là chưa quan tâm tới tất cả các cái nội dung đưa vào trong đó.
Đúng không? Bởi vì một cuốn sách giáo khoa thì nó rất nhiều đề tài, rất nhiều nội dung.
Nhưng mà có lẽ rằng là đã lơ là hoặc là thiếu cảnh giác.
Trong việc gọi là xem xét nội dung của các cái bài giảng trong đó.
Dẫn đến cái trường hợp nó là gọi là có cái sơ suất như vậy.
Thì cái điều này tôi nghĩ là cần phải rút kinh nghiệm.
Điều đáng nói, đây không phải là câu chuyện đầu tiên.
Trước đó, chỉ trong tháng.
Người đã xảy ra ba trường hợp đường lưỡi bò xuất hiện trong phim ảnh.
Quảng bá sản phẩm du lịch.
Qua đây cho thấy việc chậm xử lý.
Ngăn chặn những hình ảnh, sản phẩm vi phạm an ninh quốc phòng.
Chủ quyền quốc gia.
Cũng như sự lúng túng, thiếu cảnh giác, nhạy cảm.
Trong nghiệp vụ của cán bộ, cơ quan quản lý.
Đúng là phải có trách nhiệm của các cấp quản lý bên trên.
Nhưng mà cũng đặc biệt.
Đấy là của các cái cơ quan mà quản lý trực tiếp.
Cũng như là những người thực hiện. Tôi nghĩ rằng ở đây.
Không chỉ là những cái vấn đề có tính chất gọi là.
Chủ trương hay chính sách gì đó của bên trên.
Mà thực sự mỗi một người dân.
Phải có một cái nhận thức thật là đầy đủ.
Về cái gọi là chủ quyền.
Về cái vấn đề gọi là.
Có tính chất gọi là liên quan tới vận mệnh của quốc gia.
Để không lặp lại những sai lầm đáng tiếc.
Các cơ quan quản lý nhà nước phải tăng cường kiểm tra.
Nâng cao trách nhiệm.
Kiểm soát tốt hơn các sản phẩm có nguồn gốc từ nước ngoài.
Bên cạnh đó.
Mỗi công dân cũng cần nâng cao cảnh giác.
Sự vững vàng trong tư tưởng.
Để bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Đinh Hạnh.
Kính thưa quý vị.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm.
Đang điều tra nguyên nhân tử vong.
Của một người đàn ông.
Được phát hiện khi nằm trên dải phân cách.
Trong khu công nghiệp Vĩnh Lộc. Khoảng 20.
khoảng hai mươi h ngày sáu tháng mười một
Trong lúc tuần tra.
Các nhân viên bảo vệ khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Phát hiện người đàn ông bị thương nặng.
Nằm vắt trên giải phân cách trồng cây.
Tại đường số 2.
Cách đó không xa là chiếc xe máy tay ga.
viện số năm mươi hai z bốn mươi bảy nghìn hai mươi
7020 hư hỏng nhiều bộ phận.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhưng nạn nhân đã tử vong.
Công an quận Bình Tân tiếp nhận thông tin.
đã đến khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời trích xuất camera để làm rõ vụ việc.
Qua kiểm tra trên người nạn nhân mang một số giấy tờ.
Mang tên Trịnh Văn Thám.
sinh năm 1979, quê Cà Mau.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Cho biết đang thụ lý điều tra.
Vụ giết người xảy ra trên địa bàn.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Anh Võ Văn Vọng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Tại ấp Quy Phước, xã Nhị Quý.
Thị xã Cai Lậy.
Tỉnh Tiền Giang.
Kết hôn với chị Phan Thị Thanh Kiều.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Tại ấp Xuân Thới Đông 3.
Xuân Thế Đông, huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào năm 2000.
Và có ba người con chung.
Con gái lớn 11 tuổi.
Con trai út 4 tuổi.
Do mâu thuẫn thường xuyên cãi nhau.
Nên Kiều bỏ nhà đi.
Và sống như vợ chồng với Lê Ngọc Tài.
Sinh năm 1979.
Tại đường Lê Văn Sĩ.
phường mười hai quận ba
thành phố Hồ Chí Minh.
Còn Vọng ở nhà với mẹ vợ cùng con trai út.
Vào khoảng 15 h ngày 2 tháng 9 năm 2019.
Đối tượng Vọng ngồi uống rượu.
Cùng một số người bạn tại nhà.
thì Tài điều khiển xe mô tô.
Chở Kiều về nhà.
Xảy ra mâu thuẫn với Vọng.
Tài lấy súng bắn Vọng bị thương.
Sau đó Kiều và Tài bỏ trốn khỏi hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định.
Khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tài.
Về hành vi giết người và đối tượng Kiều.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Tuy nhiên Tài bỏ trốn khỏi địa phương.
ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn mười chín
Cơ quan chức năng ra quyết định truy nã Tài.
Đến ngày 9 tháng 10 năm 2019.
Lực lượng cảnh sát truy nã đã bắt được đối tượng Tài.
Tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 7 tháng 11.
Đội giám sát và kiểm soát hải quan.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn.
Khu vực 1 phối hợp với đội hàng hóa.
Xuất khẩu, đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Và biên phòng cảng Nhà Rồng phát hiện.
Bắt giữ 4 container phế liệu.
Chứa gần 100 tấn nhôm xuất lậu đi Hàn Quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan hải quan phát hiện 4 container đi theo luồng xanh.
Của công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Lâm An.
trụ sở tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Được xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành giám sát.
Trên tờ khai hải quan, doanh nghiệp khai báo.
Là ống thép tròn mạ kẽm.
Thuế xuất khẩu là.
Là hàng được hệ thống thông quan luồng xanh.
Sau khi chuyển luồng để kiểm tra.
Đơn vị phát hiện trong 4 container toàn bộ là vỏ nhôm phế liệu.
Gồm vỏ lon bia, lon nước ngọt.
Được ép thành khối lên tới gần 100 tấn.
Mặt hàng này có mức thuế xuất khẩu 22.
Ước tính trị giá lô hàng lên đến gần 3 tỷ đồng.
Và số tiền thuế ẩn lậu trên 500 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan hải quan phối hợp.
Với các đơn vị liên quan điều tra xử lý theo quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa gửi tờ trình lên Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc ra quyết định ban hành quy định dạy thêm học thêm trong và ngoài nhà trường.
Cụ thể, đối với dạy thêm trong nhà trường.
Việc thu tiền để chi trả thù lao cho giáo viên trực tiếp dạy.
Các công tác quản lý của nhà trường.
Chi tiền điện nước và sửa chữa cơ sở vật chất phục vụ dạy thêm học thêm.
Mức thu tiền học thêm.
Không được quá mức trần cho phép.
Tổ chức các buổi dạy thêm trong nhà trường.
Trên nguyên tắc không gây ảnh hưởng.
Đan xen với các lớp chính khóa.
Không tổ chức dạy thêm học thêm vào chủ nhật, ngày nghỉ lễ, mỗi học sinh học thêm không quá.
Và không quá 18 tiếng một tuần.
Học sinh được lựa chọn giáo viên và môn học mình mong muốn.
Đối với dạy thêm ngoài nhà trường.
Việc thu tiền học thêm phải đạt được thỏa thuận của phụ huynh học sinh.
Thực hiện đầy đủ các quy định hiện hành.
Về quản lý tài chính đối với tiền học thêm.
Công khai và cấp biên lai mức thu tiền.
Phải cam kết với Ủy ban nhân dân phường xã.
Về việc bảo đảm an toàn cho người học, người dạy.
Phòng cháy chữa cháy.
Không gây ách tắc giao thông, giữ gìn trật tự an ninh, đảm bảo môi trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm thanh tra kiểm tra.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khi kết thúc năm học.
Hoặc theo yêu cầu đột xuất.
Ngày 7 tháng 11, Forbes Việt Nam tổ chức.
Hội nghị bất động sản năm 2000.
Với chủ đề tìm kiếm điểm cân bằng.
Hội nghị quy tụ 400 khách gồm các nhà phát triển dự án.
Công ty liên quan ngành bất động sản.
Đơn vị tư vấn, ngân hàng.
Quỹ đầu tư và.
hội nghị bất động sản của forbes việt nam
Hội nghị bất động sản của Forbes Việt Nam.
được tổ chức trong bối cảnh nửa đầu năm hai nghìn mười chín
Kinh tế Việt Nam tăng trưởng 6,7.
Mức cao nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Các chỉ số vĩ mô lãi suất, tỷ giá, lạm phát ổn định.
Trở thành bệ đỡ quan trọng cho thị trường địa ốc.
dù vậy chín tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Thị trường bất động sản cả nước.
Đặc biệt thành phố Hồ Chí Minh.
Sụt giảm rõ nét cả về nguồn cung lẫn số lượng giao dịch.
Bên cạnh vài điểm sáng như bất động sản công nghiệp gia tăng.
Cả về số lượng lẫn đơn giá.
Giao dịch và dòng vốn thị trường không có nhiều tín hiệu tích cực.
Van tín dụng ngân hàng chảy vào thị trường bị siết chặt.
Dòng vốn FDI chảy vào bất động sản.
Bằng 1/4 so với cùng kỳ năm trước.
trong nửa đầu năm hai nghìn mười chín
Tại hội nghị, các nhà kinh tế tên tuổi.
Chuyên gia hàng đầu và các doanh nghiệp bất động sản đầu ngành.
Cùng thảo luận, chia sẻ các điểm nhấn nổi bật.
Và các yếu tố quan trọng nhất.
tác động đến thị trường bất động sản năm hai nghìn hai mươi ba
Và đưa ra các giải pháp để tháo gỡ nút thắt.
Trong thị trường bất động sản tại Việt Nam.
Vừa qua, Sở Xây dựng đã có báo cáo.
Gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc tiếp nhận quản lý duy tu công viên tượng đài.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Với mức kinh phí dự kiến hơn 16,7 tỷ đồng.
Việc chăm sóc và bảo dưỡng các mảng xanh.
Chi gần 3,7 tỷ đồng.
Vận hành hệ thống chiếu sáng 64 triệu đồng.
Quản lý hệ thống tín hiệu giao thông 382 triệu đồng.
Các hạng mục còn lại.
Gồm vận hành hệ thống SCADA.
Hệ thống tưới phun nghệ thuật.
Âm thanh nhạc nước, âm thanh công cộng.
Đèn chiếu cây, đèn âm sàn, trụ ngân xe.
Dịch vụ viễn thông, máy bơm nước thải, điều hòa.
Các vật tư khác.
Và phối hợp với lực lượng an ninh là 12,6 tỷ đồng.
Toàn bộ kinh phí nói trên được trích từ ngân sách thành phố.
Và dự toán kinh phí không bao gồm.
Các công tác cải tạo, sửa chữa, nâng cấp.
trong tối ngày ba mươi một tháng mười
Đài phun nước nghệ thuật trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chính thức được khánh thành.
Khiến nhiều người dân và du khách thích thú chụp hình lưu niệm.
Khi đến đây tham quan.
Tại hội thảo Ngập úng đô thị, thực trạng và giải pháp.
Do Hiệp hội Cấp thoát nước Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Xây dựng Việt Nam tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 7 tháng 11.
Hội nước và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Từ năm 2008 đến năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chi 22.948 tỷ đồng.
Cho công tác chống ngập.
Tuy nhiên thì tình trạng ngập úng vẫn còn tồn tại.
Và không có dấu hiệu giảm.
Ngập úng đô thị ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất.
Sinh hoạt và đời sống hàng ngày của người dân.
Làm hư hại các công trình xây dựng, ô nhiễm môi trường.
Theo Hội Cấp thoát nước Việt Nam.
Hiện nay quy hoạch thoát nước đô thị mới chỉ thực hiện được 21 đồ án.
Hệ thống thoát nước chủ yếu là cống chung.
Tỷ lệ cống trên đầu người còn thấp so với thế giới.
Trung bình dưới 0,5 mét một người.
Trong khi thế giới là 2 mét một người.
Ngoài mưa và triều cường.
Nguyên nhân chính gây ngập là tình trạng đô thị hóa.
Năng lực đơn vị quản lý vận hành còn thấp.
Ý thức của người dân xả rác vào hệ thống cống.
Sụt lún nền xảy ra.
Từ năm 2008 đến năm 2015.
Tp hcm đã chi 22.948 tỷ đồng.
Cho công tác chống ngập.
Đến năm 2000.
Con số này sẽ lên tới 120.246 tỷ đồng.
Và còn hơn nữa.
Tuy nhiên, một số nơi tình trạng ngập có giảm.
Nhưng nhiều nơi ngập.
Vẫn hoàn ngập.
Thậm chí năm sau lại ngập hơn năm trước.
Xuất hiện thêm nhiều điểm ngập mới.
Cũng theo Hội nước và Môi trường Tp hcm cho biết.
Sở dĩ ngập tại tp hcm kéo dài.
Tốn kém và chống ngập không đạt hiệu quả.
Là do chưa nắm đúng nguyên nhân gây ngập.
Các giải pháp chống ngập mà thành phố đang thực hiện.
Chưa phù hợp.
Có nhiều nhược điểm, giá thành quá cao.
Công tác điều chỉnh quản lý hệ thống thoát nước đô thị thành phố chưa tốt.
Từ đó, hội thảo đưa các nhóm giải pháp.
Đề xuất chống ngập cho thành phố Hồ Chí Minh.
Như lập ngay quy hoạch tổng thể thoát nước.
Cho tp hcm đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn hai nghìn.
Ra soát lại các dự án thoát nước hiện nay.
Chống ngập do triều cường bằng cách triển khai dự án.
Đập ngăn triều thông minh kiểu mới.
Giải pháp chống ngập do mưa.
Xử lý nước thải bảo vệ môi trường.
Đồng thời phải nhanh chóng đổi mới tư duy thiết kế, điều hành quản lý.
Thưa quý vị, sáng ngày 7 tháng 11.
Tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Lễ hội Bonsai và Suiseki.
Châu Á Thái Bình Dương.
Lần thứ 15 đã năm 2000.
Đã bắt đầu khởi động.
Lễ hội năm nay lần đầu tiên được Việt Nam.
Đăng cai tổ chức.
Thu hút 52 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự.
Lễ hội bonsai và Suzuki.
Châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15.
Là sự kiện văn hóa nghệ thuật đẳng cấp quốc tế.
Nhằm tôn vinh nét đẹp tinh hoa của nghệ thuật.
Tạo hình bonsai đá cảnh Suiseki.
Kết hợp quảng bá du lịch Việt Nam.
Đến 52 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Lễ hội lần đầu tiên được tổ chức.
Với tinh thần thúc đẩy tình bạn giữa tất cả những người yêu cây cảnh.
Và tinh thần yêu thiên nhiên môi trường.
Lễ hội được tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Luân phiên tại nhiều quốc gia như Singapore, Nhật Bản, Malaysia, Indonesia.
Và năm nay được tổ chức tại Việt Nam.
Lễ hội năm nay dự kiến.
Thu hút hơn 51 lượt khách trong nước và quốc tế.
Là sự kiện có ý nghĩa kết nối quảng bá.
Danh lam thắng cảnh của đất nước Việt Nam.
Với bạn bè quốc tế.
Với nhiều tác phẩm nghệ thuật bonsai và đá cảnh Suiseki.
Đặc sắc và mang giá trị cao.
Của các nghệ nhân quốc tế và trong nước.
lễ hội diễn ra từ ngày mười năm tháng mười một
Đến ngày 18 tháng 11 năm 2019.